Có lẽ bất cứ ai trong số chúng ta, những con người của ngày hôm nay, đều không khỏi cảm thấy bồi hồi xúc động.
Bởi trong kháng chiến chống Mỹ, ngã ba Đồng Lộc thuộc huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh chính là huyết mạch giao thông.
Là con đường duy nhất mà các đoàn xe vận chuyển lương thực, đạn dược từ hậu phương miền Bắc vào chiến trường miền Nam buộc phải đi qua.
Do đó, nó đã trở thành túi bom chảo lửa, thành đối tượng để không quân Mỹ điên cuồng đánh phá suốt ngày đêm.
Hàng vạn, hàng vạn chiến sĩ đồng bào của chúng ta đã chiến đấu và hy sinh anh dũng vì sự thông suốt của con đường huyết mạch này.
Trong đó, phải kể đến sự hy sinh của 10 cô gái thanh niên xung phong thuộc tiểu đội 4 đại đội 552 vào ngày 24 tháng 7 năm 1968, khi tuổi đời còn rất trẻ.
Nơi các cô ngã xuống giờ đã là một khu di tích quốc gia giàu giá trị văn hóa lịch sử.
Là một địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống và đạo đức cách mạng cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
Nơi này đã và đang được một tập thể cán bộ nhân viên ngày ngày coi sóc bằng tất cả tinh thần trách nhiệm, sự nhiệt tình và niềm vinh dự tự hào của mình.
Thậm chí có thể nói, họ sống bên những người mãi mãi thanh xuân.
Tập thể cán bộ nhân viên của Ban Quản lý khu di tích lịch sử Ngã Ba Đồng Lộc hầu hết là những người trẻ và rất giàu tâm huyết với công việc của mình.
Anh Trần Đình Ước, trưởng ban, được tỉnh đoàn Hà Tĩnh điều về ngã ba Đồng Lộc năm 2011. Anh chia sẻ.
Ở đây về mùa khô thì là nóng như chảo lửa.
Về mùa mưa thì là rét mướt.
Mà cho dù là mùa đông hay là mùa hè thì anh em đi làm việc lúc nào phải đi trước, về sau.
Đi trước giờ hành chính gần một tiếng đồng hồ để là làm công tác là vệ sinh chỉnh trang trong tổng thể khuôn viên khu di tích.
Trước giờ là đón khách hay là cuối ngày thì khi mà du khách đang còn về để dâng hương.
Ví dụ như mùa khô này là có khi là 7, 8 giờ tối khách vẫn đang còn.
Thì anh em chúng tôi phải động viên anh em ở lại để tiếp tục là đón khách.
Từ nhiều năm nay, bất kể đông hay hạ, nắng hay mưa, cứ mỗi sáng sớm trước giờ hành chính là anh chị em thuộc ban quản lý khu di tích lịch sử ngã ba Đồng Lộc đã có mặt đầy đủ để dọn dẹp, làm vệ sinh sạch sẽ mọi nơi.
Từ khu tưởng niệm liệt sĩ, tượng đài, khu mộ của 10 cô.
Nhà truyền thống thanh niên sung phong đến các lối đi quanh co dợp bóng cây xanh.
Đây là việc làm bình thường nhưng cần thiết.
Bởi trên thực tế, ngã ba Đồng Lộc đã là một địa chỉ du lịch về nguồn, du lịch văn hóa lịch sử nổi tiếng của tỉnh Hà Tĩnh và của cả nước nói chung.
Du khách trong Nam, ngoài Bắc và cả du khách nước ngoài đến với ngã ba Đồng Lộc rất đông và không phải bao giờ cũng theo giờ giấc nhất định.
Dù vậy, bất cứ lúc nào họ cũng cần một không gian sạch và thoáng.
Để được đắm mình trong ký ức chiến tranh và trong sự tưởng nhớ những người đã hy sinh vì đất nước.
Hơn nữa, với anh chị em đang công tác ở đây, việc làm bình thường ấy chính là một cách cụ thể để bày tỏ niềm tri ân trước những người đã khuất.
Với chúng tôi là một cái đơn vị cấp 2 của tỉnh đoàn hoạt động trong cái ngành du lịch.
Và đặc biệt hơn nữa, trong cái tính chất của thanh niên.
Thì việc hoạt động của ngành du lịch thì nó khác với các đơn vị khác.
Thì chúng tôi tổ chức đón tiếp không chỉ là vào giờ hành chính mà tất cả các buổi trong ngày, kể cả buổi trưa và buổi tối khi có du khách yêu cầu.
Chúng tôi thiết nghĩ là được phục vụ du khách khi về với ngã ba Đồng Lộc.
Và cũng như được phục vụ tâm nguyện của du khách khi mong muốn được nghe hướng dẫn.
Thì với chúng tôi bất cứ thời gian nào chúng tôi cũng đáp ứng cái lòng mong mỏi của du khách.
Và chúng tôi cảm thấy đó là một cái niềm tự hào.
Chúng tôi không bao giờ ngần ngại cái chuyện vất vả, nắng mưa hay là thời gian.
Mà chúng tôi luôn luôn cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Và đặc biệt hơn nữa là đáp ứng cái lòng mong mỏi, kích thước tối đa của du khách.
Phục vụ du khách tối đa khi về với ngã ba Đồng Lộc.
Được mong muốn được trải nghiệm về lịch sử tại ngã ba Đồng Lộc.
Cũng như dâng hương tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Theo thống kê tương đối chính xác, mỗi năm khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Ngã Ba Đồng Lộc đón tiếp trên 300.000 lượt khách.
Trong đó có những đoàn khách của Đảng và Nhà nước.
Của các bộ.
Của lãnh đạo các tỉnh bạn.
Và rất nhiều đoàn khách quốc tế.
6 tháng đầu năm 2017, Ban quản lý khu di tích đã đón tiếp trên 150.000 lượt khách.
Đặc biệt tháng 7 năm nay, tháng kỷ niệm 70 năm ngày tri ân thương binh liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Mỗi ngày đã có trên 1.000 lượt khách về Đồng Lộc để dâng hương tưởng niệm.
Về đây, các đoàn khách được anh chị em ban quản lý khu di tích chào đón niềm nở.

Được hướng dẫn chu đáo từng bước.
Để sao cho cuộc viếng thăm trở nên trọn vẹn và đạt hiệu quả cao nhất.
Từ khâu thuyết minh mô tả lịch sử của ngã ba Đồng Lộc trong chiến tranh.
Đến khâu hành lễ tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Ở đâu anh chị em cũng làm bằng tất cả sự nhiệt tình và tinh thần trách nhiệm của mình.
Không phải là trách nhiệm như trước những công việc bình thường khác.
Mà là trách nhiệm của những người ý thức được rằng.
Mình là cầu nối giữa quá khứ với hiện tại.
Là người khơi dậy và làm bừng sáng ngọn lửa đấu tranh.
Mà các thế hệ thanh niên xung phong đi trước đã thắp lên.
Một lần cho mãi mãi.
Với cán bộ nhân viên thuộc khu di tích ngã ba Đồng Lộc.
Mỗi lần đón tiếp, hướng dẫn một lượt khách.
Là một lần họ được sống lại trong ký ức của dân tộc.
Ký ức chiến tranh rất đỗi đau thương.
Nhưng cũng rất đỗi hào hùng.
Từng ngày như thế đi qua.
Ngã ba Đồng Lộc đã ăn sâu vào trái tim họ.
Như một tiếng gọi đầy tha thiết.
Như một chốn về thấm đẫm yêu thương.
Anh Đào Anh Tuân.
Phó trưởng ban quản lý khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc tâm sự.
Ở đây thì cán bộ thì có những đồng chí là công tác đã trên được gần 20 năm.
Có những đồng chí thì mới được 2 đến 3 năm.
Nhưng phải nói rằng là cái sự gắn kết đối với bản thân.
Đối với khu di tích ngã ba Đồng Lộc thì nó rất là lớn.
mặc dù thì có những đồng chí
Thì có những khó khăn.
Mà chúng tôi đều xung kích tình nguyện để vượt qua những khó khăn đó.
Để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Có những đồng chí là đi công tác xa chẳng hạn.
Thì luôn luôn nhớ về Đồng Lộc.
Muốn về Đồng Lộc.
Không thể bao giờ quên được Đồng Lộc.
Giống như Đồng Lộc nó hằn vào trong máu.
Chúng tôi thiết nghĩ rằng là một thế hệ đã ngã xuống.
Cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Thì bây giờ phải có một cái thế hệ để làm cái nhịp cầu nối.
Để cho thế hệ sau này họ hiểu được cái quá khứ hào hùng đó.
Về với khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt ngã ba Đồng Lộc.
Vào những ngày tháng 7 này.
Chúng ta được nghe chuyện về 10 cô gái thanh niên xung phong của tiểu đội 4.
Được biết đến lịch sử của Đồng Lộc trong kháng chiến chống Mỹ.
Nhưng hơn thế.
Chúng ta còn có thể nắm được những nét lớn về sự hình thành và lớn mạnh.
Quá trình chiến đấu gian khổ và những hy sinh to lớn.
Của lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Nhà truyền thống thanh niên xung phong.
Thuộc khu di tích ngã ba Đồng Lộc.
Hiện đang trưng bày rất nhiều hiện vật.
Nói về lịch sử anh dũng và đầy tự hào đó.
Bên cạnh những hiện vật vật thể.
Còn có cả những hiện vật tinh thần.
Như những bài thơ ra đời với cảm hứng từ ngã ba Đồng Lộc anh hùng.
Bài thơ Cúc ơi.
Của tác giả Yến Thanh.
Có thể coi là một bài thơ đầu tiên trong dòng mạch này.
Bài thơ đã luôn sống trong tâm khảm của anh chị em đang công tác ở đây.
Như một niềm rưng rưng khôn xiết.
Tiểu đội đã về.
Xếp một hàng ngang.
Cúc ơi em ở đâu sao không về tập hợp?
Chính bạn đã quây quần đủ mặt.
A trưởng Võ Thị Tấn đã điểm danh.
Chỉ thiếu mình em chín bộ làm 10 răng được.
Bọn anh đã mới tìm vẹt cuốc.
Đất sâu bao nhiêu bọn anh không cần.
Chỉ sợ em đau.
Nên nhát cuốc.
Cúc ơi em ở đâu đất sâu lạnh lắm.
Da em thì xanh, áo em thì mỏng.
Cúc em ở đâu?
Về với bọn anh.
Tắm nước trong ngàn phố.
Ăn quýt đỏ sơn bằng chăn trâu cắt cỏ.
Bài toán lớp 5 em còn chưa nhớ.
Gối còn thêu dở.
Ở đâu hỡi cúc đồng đội tìm em đũa găm cơm úp.
Khản cả cổ rồi.
Ở đây thì ngoài cái việc mà chăm lo cái hương khói.
Cho anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Chăm lo phần mộ cho người cô gái.
Thì chúng tôi với cái công việc hoạt động xã hội từ thiện.
Đền ơn đáp nghĩa.
Thì hàng năm.
Cơ quan công đoàn.
Đoàn thanh niên.
Thì đều là tổ chức.
Đối với thân nhân của gia đình của 10 nữ anh hùng liệt sĩ.
Hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc.
Thì hàng năm như thế thì chúng tôi có nhiều cái đợt.
Để đây là đến.
Động viên, thăm hỏi.
Và chia sẻ.
Với gia đình thân nhân.
Có mời nữ anh hùng liệt sĩ.
Rồi chúng tôi cũng vận động được nhiều cái phần quà.
Của các tổ chức cá nhân.
Các nhà hảo tâm.
Để đây là.
Thân nhân của 10 nữ anh hùng liệt sĩ.
Qua đó.
Có thể là giúp đỡ gia đình.
Vượt qua những khó khăn.
Với tập thể lãnh đạo.
Và cán bộ nhân viên.
Ban quản lý khu di tích lịch sử.
Ngã ba Đồng Lộc.
Việc thăm hỏi.
Các liệt sĩ.
Không chỉ là thực hiện.
Một chính sách đúng đắn.
Của nhà nước.
Mà hơn thế nữa.
Chính là thực hiện.
Một nhu cầu.
Tự sâu thẳm.
Trái tim mình.
Trong tình cảm.
Với gia đình.
Đã hy sinh.
Vì đất nước.
Đây là việc.
Mà anh chị em.
Không phụ thuộc.
Vào các ngày lễ Tết.
Hay các dịp.
Anh Trần Đình Ước.
Trưởng ban quản lý.
Và vài anh chị em khác.
Cùng đến thăm.
Thân nhân liệt sĩ.
Võ Thị Hà.
Người trẻ nhất.
Trong số 10 cô gái.
Thanh niên xung phong.
Đã hy sinh.
Ở ngã ba Đồng Lộc.
Trò chuyện với nhau.
Trong không khí.
Của những người.
Cùng một gia đình.
Ông Võ Tây Sơn.
Võ Thị Hà.
Giữa các gia đình.
Ban quản lý.
Khu di tích.
Ngã ba Đồng Lộc.
Không những đó là mối quan.
Quan hệ đặc biệt coi như là.
Không có sự ràng.
Với gia đình nữa.
Như kiểu là.
Mối quan hệ.
Người thân trong gia đình.
Các thành viên.
Ban quản lý.
Gia đình.
Người nhà.
Cho nên là.
Là thường thường.
Thì vẫn về, các anh vẫn ngày Tết vẫn về thắp hương, về thăm gia đình.
Thì đời sống.
Làm ăn kinh tế.
Mối quan hệ tình cảm.
Đi lại với nhau.
Thì tôi cảm thấy đó.
Mối quan hệ.
Dùng một từ.
Mối quan hệ đặc biệt.
Ngã ba Đồng Lộc.
Mảnh đất nhỏ hẹp ấy.
Vị trí yết hầu.
Trên tuyến giao thông huyết mạch.
Nối liền hậu phương miền Bắc.
Với tiền tuyến miền Nam ấy đã thực sự là một huyền.
Thoại trong kháng chiến chống Mỹ. Hố bom chồng hố bom.
Xác người lấp xác người.
Biết bao chiến sĩ bộ đội.
Và thanh niên xung phong.
Đã ngã xuống.
Trên mảnh đất này.
Để viết nên.
Một khúc ca.
Bi tráng bậc nhất.
Trong lịch sử chiến tranh.
Của dân tộc Việt Nam.
Những con người.
Còn rất trẻ.
Những con người.
Đã hy sinh tuổi thanh xuân của mình.
Vì độc lập dân tộc.
Vì thống nhất đất nước.
Vì cuộc sống bình yên.
Của nhân dân.
Những con người ấy.
Đã trở thành những linh hồn bất tử.
Thác là thể phách.
Còn là tinh anh.
Có lẽ chăng.
Cứ mỗi sáng mỗi chiều.
Khi tiếng chuông trên tháp chuông Đồng Lộc rung lên.
Là những linh hồn bất tử nọ.
Lại cùng nhau châu tuần trên mảnh đất thiêng.
Hân hưởng tấm tình của những người còn sống.
Dành cho những người đã khuất.
Linh chuông Đồng Lộc.
Đó là tiếng chuông của khát vọng hòa bình.
Luôn thao thiết chảy.
Trong mạch máu của dân tộc Việt Nam.
Đó là tiếng chuông ngân mãi lòng tưởng nhớ.
Và niềm tri ân trước một thế hệ.
Đã hiến dâng tất cả vì đất nước.
Đó là tiếng chuông thúc giục những con người.
Ngày hôm nay.
Hãy sống sao cho xứng.
Với những con người đã khuất ngày hôm qua.
Những người mãi mãi tuổi thanh xuân.
hãy sống sao cho xứng